Trong chiều nay thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội phân công ông Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15.